Tuy không phải là lực lượng chuyên trách bảo vệ rừng, nhưng đối với những người lính biên phòng thì công việc này đã trở nên quen thuộc.
Để những cánh rừng biên giới thêm xanh, nhiều năm qua, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Ca Lăng, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu đã kết hợp với bà con nhân dân trên địa bàn đơn vị đóng quân thực hiện tốt công tác bảo vệ rừng. Là xã biên giới của huyện Mường Tè, Ca Lăng là nơi tập trung sinh sống chủ yếu của đồng bào dân.
Thời gian đầu thì là một số bà con là vì là cái trình độ nhận thức là còn hạn chế, chưa ý thức được nên là khi mà xuống tuyên truyền thì bà con cũng chưa hiểu ra.
Thời gian đầu cũng rất khó khăn, nhưng mà sau một thời gian kiên trì tuyên truyền thì đại bộ phận bà con cũng đã nhận ra cái ý nghĩa và cái công tác bảo vệ rừng nó là tốt để là giữ gìn cho môi trường và cái tỷ lệ phủ xanh cũng như là cái công tác cháy rừng.
Trước kia do chưa nhận thức rõ tầm quan trọng của rừng nên người dân đã tự ý lên rừng chặt.
Gỗ về dựng nhà, làm cửa. Thông qua những buổi tuyên truyền của bộ đội biên phòng, người dân, nhất là thế hệ trẻ người Hà Nhì đã sớm được giáo dục về trách nhiệm giữ rừng.
Theo đó, tỷ lệ che phủ rừng đã đạt 75%, nhiều năm nay không xảy ra cháy rừng.
Trước kia thì bà con nhân dân ở đây không biết nhận thức xong thấy rừng hay cái gì thì trồng trọt hay phá nhiều, nhưng mà từ khi các chú bộ đội xuống tuyên truyền và hướng dẫn cho bà con nhân dân là không được phá rừng hay chặt phá các nơi bừa bãi.
Bà con cũng không phá rừng và không đốt cháy gì nữa.
Với tổng diện tích rừng trên 10.000 hectare, trong đó rừng phòng hộ trên 8.600 hectare, xã Ca Lăng đã thành lập 11 tổ đội phòng cháy chữa cháy rừng.
Từ khi thành lập đến nay, các tổ đội này thường xuyên phối hợp tốt với lực lượng bộ đội biên phòng trong công tác quản lý bảo vệ rừng.
Riêng bộ đội biên phòng và chính quyền địa phương tập trung quản lý những khu rừng xa nơi dân ở.
Công tác bảo vệ rừng đấy là chúng tôi cũng chia ra khu dân cư.
Trước nhất là mỗi khu dân cư là một khu.
Còn riêng bộ đội biên phòng là và chính quyền địa phương là tập trung những nơi mà dân gọi là không đến được.
Những nơi mà như là khu vực Tây Xứ gần giáp biên giới.
Trong thời gian qua, nhất là trong 2017-18 là không có vụ cháy nào xảy ra và không có đối tượng và khai thác lén lút trên địa bàn.
Ở địa bàn giáp biên, giao thông chia cắt.
Các thôn bản đồng bào dân tộc thiểu số lại nằm rải rác cách xa nhau.
Tuy nhiên, nhờ xác định rõ tầm quan trọng của rừng trong việc bảo vệ môi trường, bảo vệ nguồn nước, phòng tránh thiên tai, bão lũ mà cuộc sống của người dân nơi đây đã ngày càng được ổn định, bình yên.